Chỉ còn vài ngày nữa là sẽ diễn ra lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột.
Đến với lễ hội năm nay, du khách ngoài việc được tham dự những hoạt động sôi nổi đặc trưng của lễ hội.
Còn được thưởng thức miễn phí những ly cà phê sạch đặc trưng của vùng đất Buôn Ma Thuột, thủ phủ cà phê Việt Nam.
Theo đó, có 38 quán cà phê trong nội thành thành phố Buôn Ma Thuột sẽ phục vụ miễn phí cho du khách.
Trong dịp diễn ra lễ hội từ ngày chín đến ngày 16 tháng 3.
Đây là những quán cà phê có phong cách pha chế, phục vụ, thiết kế không gian rộng rãi, thoáng mát.
Và mang đậm dấu ấn đặc trưng của Buôn Ma Thuột.
Ngoài ra, những quán cà phê này đều đã được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bảo đảm cung cấp cà phê sạch và nhân viên đều được đào tạo về an toàn thực phẩm nhằm phục vụ chú đáo nhất.